Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có văn bản gửi các sở giáo dục và đào tạo, các cơ sở giáo dục đại học, cao đẳng, trung cấp sư phạm.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các địa phương và nhà trường thực hiện một số nội dung như không sử dụng mũ nón trang phục.
Có tấm chắn giọt bắn cá nhân trong lớp học, không bắt buộc đeo khẩu trang trong lớp học.
Vẫn tiếp tục duy trì đeo khẩu trang ngoài lớp, không áp dụng giãn cách trong lớp học.
Hạn chế tiếp xúc giữa học sinh các lớp học với nhau và chỗ đông người.
Bên cạnh đó, các trường được sử dụng điều hòa trong lớp học.